Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức trọng thể lễ meeting kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và 40 năm ngày khánh thành trụ sở đầu tiên của Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Pháp.
Phát biểu khai mạc lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh.
Chiến thắng 30 tháng 4 là thành quả vĩ đại nhất của sự nghiệp giải phóng dân tộc do Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo, là trang sử hào hùng và trói lọi trên con đường dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Hoài Trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè Pháp.
Về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần.
Đã kề vai sát cánh với nhân dân Việt Nam trong suốt cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau hơn 30 năm đổi mới, tiềm lực kinh tế, uy tín, vị thế quốc tế của đất nước được nâng cao.
Sức mạnh tổng hợp của quốc gia đã tăng lên nhiều, tạo ra thế và lực mới cho đất nước tiếp tục đi lên. Tôi cũng rất là cảm động nhân cái dịp đến đây được nghe những cái nhân chứng, những người.
Đã tham gia vào cái quá trình thiết kế và đóng góp vào cái việc xây dựng cái tòa nhà này. Và cái điều rất quan trọng là trong cái câu chuyện đó, những nhân chứng đó đã nêu lên cái mong muốn của người Việt Nam tại Pháp, bà con ở Việt Nam tại Pháp.
Từ những năm 40 khi mà Bác Hồ lần đầu tiên đến thăm nước Pháp.
Với tư cách là Chủ tịch của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa năm 1946.
Tòa nhà số 62 phố Boileau là trụ sở đầu tiên của Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Cộng hòa Pháp.
Cách đây đúng 40 năm, vào ngày 29 tháng 4.
năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã chính thức cắt băng khánh thành tòa nhà.
Trong niềm tự hào và xúc động của kiều bào tại Pháp.
Trong suốt 40 năm qua, tòa nhà số 62 Boileau đã chứng kiến rất nhiều sự kiện quan trọng.
Trong quan hệ Pháp Việt trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, cộng đồng. Sau khi mà khánh thành thì lúc đó có Thủ tướng Phạm Văn Đồng qua thì rất là đông người.
Động là mình được đứng trước một cái sứ quán của người Việt Nam tại Pháp thì rất là nó có cái cảm xúc nào là một cái thiêng liêng không thể tả được. Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn nhấn mạnh, trong 40 năm qua, tòa nhà Beaulieu là chứng nhân lịch sử.
Cho những bước phát triển trong mối quan hệ Việt Nam và Pháp.
Tòa nhà Boilu cũng được coi là mái nhà chung của nhiều thế hệ kiều bào.
Bạn bè truyền thống Pháp, lưu học sinh Việt Nam tại Pháp kể từ ngày khánh thành.
Nhân dịp này, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn đã gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới bà con Việt kiều, bạn bè Pháp và các thế hệ cán bộ ngoại giao đi trước.
Đã xây dựng, gìn giữ di sản quý báu này.